Tại xã Buôn Chía, huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra một vụ sạt lở đất khiến một ngôi nhà của người dân bị sập và 4 người bị thương.
Các nạn nhân bao gồm Trần Thị Liễu, Vũ Bá Nghìa, Vũ Thị Mến và Vũ Bá Nghia.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 22 giờ đêm ngày 15 tháng 7, do thời tiết có mưa kéo dài nên một lượng đất đá trên đồi đã bị sạt lở.
Vùi lấp một phần và gây sập căn nhà của bà Liễu tại đường tỉnh 687 thuộc thôn Liên Kết 1, xã Buôn Chía.
Thời điểm xảy ra vụ việc, cả bốn thành viên trong gia đình bà Liễu đều ở trong nhà và bị thương.
Những người dân sống gần đó nghe tiếng la hét kêu cứu đã lập tức đến hỗ trợ đưa các nạn nhân đến cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Lắc.
Và hiện đã chuyển lên Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên để điều trị.